Xe này va chạm với cụ ông Bùi Khoách, 82 tuổi, trú tại phường Động Liêu, thị xã Hồng Lĩnh, đi xe đạp điện cùng chiều.
Sau va chạm giao thông, cụ Khoách ngã xuống đường và bị thương.
Ngay sau đó, tài xế xe khách xuống xe quan sát hiện trường và đưa chiếc xe đạp điện vào cốp xe khách và định rời xa hiện trường để nạn nhân lại.
Phát hiện sự việc, người dân đã chặn xe khách lại đề nghị đưa chiếc xe đèn điện đến hiện trường và đợi công an đến xử lý.
Cụ ông cũng được đưa vào bệnh viện để chữa trị vết thương.
Nhận được tin báo, công an thị xã Hồng Lĩnh đến hiện trường phân luồng giao thông và xử lý vụ việc.
Bước đầu tài xế cho rằng là muốn giải quyết riêng vụ tai nạn, không cần tới lực lượng chức năng nên mới làm như vậy.